Sáng nay ngày 12 tháng 9, tại tỉnh Quảng Tây Trung Quốc, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã cùng Phó Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc.
Trương Cao Lệ và lãnh đạo các nước ASEAN dự lễ khai mạc Hội chợ Trung Quốc ASEAN.
Và hội nghị thượng đỉnh thương mại đầu tư Trung Quốc ASEAN lần thứ 14.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình nhấn mạnh, Hội chợ Trung Quốc ASEAN lần này.
Có ý nghĩa quan trọng, được tổ chức đúng vào dịp kỷ niệm 50 năm thành lập ASEAN.
Nêu rõ những ưu thế và tiềm năng hợp tác giữa ASEAN và Trung Quốc.
Khẳng định các kỳ hội chợ Trung Quốc ASEAN và hội nghị thượng đỉnh thương mại đầu tư Trung Quốc ASEAN.
Đã đóng góp quan trọng vào việc thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược giữa ASEAN và Trung Quốc.
Không ngừng phát triển, đi vào chiều sâu, khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và tích cực tham gia các kỳ hội chợ.
Năm nay Việt Nam tiếp tục tham dự với hơn 250 gian hàng triển lãm.
Liên tục 12 năm là nước có nhiều gian hàng nhất trong số các nước ASEAN.
Về phần mình, Phó Thủ tướng Quốc vụ viện Trung Quốc Trương Cao Lệ.
Điểm lại các chính sách hoạt động hợp tác giữa Trung Quốc và ASEAN trong thời gian qua.
Nhấn mạnh coi trọng quan hệ hợp tác với ASEAN.
Đồng thời đề xuất những chính sách định hướng hợp tác trong thời gian tới.
Trong đó đặc biệt nhấn mạnh tới củng cố niềm tin chính trị.
Để tạo cơ sở vững chắc cho việc thúc đẩy hợp tác chung.
Trải qua 14 lần tổ chức, Hội chợ Trung Quốc ASEAN.
Và hội nghị thượng đỉnh thương mại đầu tư Trung Quốc ASEAN.
Đã trở thành cơ chế quan trọng thúc đẩy giao lưu hữu nghị.
Xúc tiến thương mại và hợp tác đa lĩnh vực giữa các nước ASEAN và Trung Quốc.
Trở thành điểm đến của doanh nghiệp Trung Quốc.
Các nước ASEAN và cả các đối tác ngoài khu vực.